Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, Tòa án Quân sự Trung ương đã đưa bị cáo Đinh Ngọc Hệ và các đồng phạm ra xét xử phúc thẩm về các tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phiên tòa này được mở theo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của nhiều bị cáo.
Trước đó, cuối tháng 7 vừa qua, Hội đồng xét xử Tòa án Quân sự Quân khu 7 đã đưa bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Tức Út Chọc, cựu thượng tá quân đội, cựu phó tổng giám đốc Tổng công ty Thái Sơn và bốn đồng phạm ra xét xử.
Kết thúc phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Đinh Ngọc Hệ bị tuyên phạt 10 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Tổng hợp hai hình phạt bị cáo Huệ phải chấp hành là 12 năm tù.
Trần Văn Lâm, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn, lĩnh án 5 năm tù vì tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bùi Văn Tiệp sinh năm 1957, nguyên sư đoàn trưởng F367, Quân chủng Phòng không Không quân, 24 tháng tù treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thử thách 48 tháng.
Trần Xuân Sơn sinh năm 1986, nguyên giám đốc chi nhánh tại Bình Dương, Công ty Cổ phần Phát triển Đầu tư Thái Sơn, 18 tháng tù treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thử thách 36 tháng, trả tự do cho bị cáo Sơn tại tòa.
Riêng Phùng Danh Thắm sinh năm 1965, đại tá, nguyên Tổng giám đốc Tổng công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng bị tuyên án 24 tháng cải tạo không giam giữ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau phiên tòa sơ thẩm nêu trên, bị cáo Đinh Ngọc Hệ và nhiều bị cáo khác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Dự kiến phiên xét xử diễn ra trong 2 ngày 30 và 31 tháng 10.
Chiều qua, sau nhiều ngày xét xử và nghị án vụ kiện đòi bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng giữa nguyên đơn là công ty cổ phần Ánh Dương Việt Nam Vinasun và bị đơn là công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi, Tòa án nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thay vì tuyên án đã quay lại phần xét hỏi.
Theo hội đồng xét xử, do tại phiên tòa lần này, cơ quan giám định vắng mặt nên chưa xác định được mức thiệt hại cụ thể của nguyên đơn, nên hội đồng xét xử quyết định quay lại phần xét hỏi.
Theo đại diện của Vinasun, khi Grab tham gia vào thị trường thì tăng trưởng của Vinasun giảm mạnh. Grab đã tung ra các chiêu bài như khuyến mại, giảm giá không đồng, gây thiệt hại nặng nề cho Vinasun.
Cụ thể, từ năm 2015, khi Grab hoạt động tại Việt Nam thì có hơn 12.000 tài xế Vinasun nghỉ việc.
Lý do những tài xế này nghỉ việc là dựa vào chính sách chiêu dụ tài xế của Grab. Hiện nay, số lượng tài xế chạy cho Vinasun chỉ còn hơn 8.000 tài xế.
Chính hoạt động của Grab đã khiến cho doanh thu của Vinasun ngày càng sụt giảm. Con số thiệt hại lớn hơn 41,2 tỷ đồng rất nhiều so với yêu cầu bồi thường của Vinasun.
Ngoài ra, việc Grab liên tục tăng số lượng đầu xe gây ảnh hưởng tới hoạt động của Vinasun. Thiệt hại của Vinasun được xác định khi lượng xe nằm bãi.
Các xe này không hoạt động cũng phải chịu các chi phí khác. Khi hoạt động thì Vinasun phải đi vay ngân hàng nên phải chi trả lãi suất hàng ngày cho ngân hàng, ngoài ra còn phải chi trả các chi phí đường bộ.
Trong khi đó, Grab cho rằng kết quả giám định của công ty Cửu Long đưa ra là thiếu chính xác và không có căn cứ.
Công ty Cửu Long căn cứ vào số cổ phiếu của Vinasun để đưa ra thiệt hại, nhưng trên thực tế, cổ phiếu không thuộc về công ty mà thuộc về cổ đông.
Thứ hai, phương pháp tính của công ty Cửu Long không chính xác.
Thứ ba, công ty Cửu Long không chỉ ra được quan hệ nhân quả là do những hành vi nào của Grab khiến Vinasun bị thiệt hại.
Với các lý do trên, đại diện Grab đề nghị hội đồng xét xử giám định lại.
Sau khi hỏi và nghe các bên trình bày, hội đồng xét xử vào hội ý và ra phán quyết tạm dừng phiên tòa với lý do cần xác minh thu thập chứng cứ liên quan tới giám định để làm rõ vụ án.
Phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 22 tháng 11 tới.
Một vụ phá cửa xe ô tô để trộm tiền đã xảy ra vào khoảng
Năm giờ chiều qua, ngay trước cửa một ngân hàng tại địa chỉ số 284 đường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Theo như trình báo của anh Phạm Văn Mạnh sinh năm 1978, trú tại tổ 8, khu 3, Hồng Gai, thành phố Hạ Long.
Và cũng là người điều khiển chiếc xe ô tô bị đập cửa kính mang biển kiểm soát 14 KT 00318 cho biết.
Sau khi đỗ xe trước cửa ngân hàng và vào giao dịch chưa đến 5 phút.
Thì quay ra phát hiện cửa kính bên lái của mình bị phá vỡ và mất 3 tỷ 500 triệu đồng.
Nhân viên bảo vệ ngân hàng cho biết, tại thời điểm đó, ngân hàng có rất đông khách hàng vào giao dịch.
Nên nhiều xe máy đỗ không để ý đến chiếc ô tô.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng đã vào cuộc tiến hành xác minh, điều tra làm rõ vụ việc.
Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản trong xe ô tô.
Sau một hành trình dài thì nhiều tài xế có thói quen dừng xe ô tô bên đường để nghỉ ngơi cho lại sức.
Tuy nhiên thì một số trường hợp tài xế cho xe dừng đỗ ở nơi vắng người qua lại, kéo cửa kính để ngủ.
Thì vô tình đã trở thành mục tiêu cho tội phạm trộm cắp tài sản ra tay hành động.
Trên địa bàn giáp ranh giữa hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định thời gian qua.
Đã liên tiếp xảy ra các vụ trộm tài sản trong xe ô tô với số tiền bị mất lên đến cả tỷ đồng.
Ngày 22 tháng 10, vợ chồng anh Nguyễn Phước Quốc Huy điều khiển xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh ra Quảng Ngãi.
Mệt mỏi sau một hành trình dài, khoảng 23 giờ, anh Huy cho dừng đỗ xe ven đường.
Khu vực gần cửa hàng xăng dầu số 20, huyện Đức Phổ để ngủ nhưng không khóa cửa kính xe.
Sáng hôm sau, khi thức dậy, anh Huy và vợ tá hỏa phát hiện chiếc túi xách bên trong có tài sản trị giá trên 600 triệu đồng không cánh mà bay.
Trước đó, trên địa bàn giáp danh hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định cũng đã xảy ra hàng loạt vụ trộm tài sản của ô tô đang dừng đỗ nghỉ gần cửa hàng xăng dầu. Khi nó lái xong nó lôi xuống là mình cái xe nó rung là mình biết.
Thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này là chúng thường lang thang trên các tuyến đường có.
Xe ô tô dừng đậu, lợi dụng sơ hở của các tài xế ngủ nhưng không khóa cửa kính xe.
Đối tượng liền mở kính, trộm tài sản bên trong xe.
Thời điểm gây án thường xảy ra lúc dạng sáng khi các bác tài và chủ xe đã ngủ say.
Với cái thủ đoạn phổ biến là đối tượng lợi dụng vào người đi đường dừng xe bên đường, ngủ say, mất cảnh giác.
Thì đối tượng sẽ canh bánh xe và dùng các vật sắc nhọn để cắt lấy tài sản rồi tẩu thoát, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Trước tình trạng này, Công an huyện Đức Phổ đã yêu cầu công an các xã, thị trấn phối hợp với lực lượng chức năng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát vào ban đêm, chú ý hoạt động trộm cắp tài sản nhắm vào các xe ô tô đậu ven đường.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở cho các lái xe nâng cao cảnh giác với loại tội phạm này.
Cơ quan công an khuyến cáo với các lái xe cần chủ động bố trí thời gian nghỉ ngơi hợp lý trong ngày.
Tránh để quá mệt, quá buồn ngủ mới dừng xe một cách thụ động.
Chỉ nên dừng nghỉ tại các trạm dừng nghỉ hoặc ở những nơi đảm bảo an toàn.
Có người trong xe, khóa cửa cabin cẩn thận và có biện pháp bảo vệ an toàn tài sản để trên xe.
Phòng kẻ gian lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Trường hợp bị mất tài sản nên trình báo ngay với cơ quan công an phối hợp điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn ở huyện Madrak.
Tại quán cà phê Navi thị trấn Madrak, huyện Madrak, lực lượng công an đã bắt quả tang 20 đối tượng nam nữ đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an, một số đối tượng đã bung cửa sổ nhảy từ lầu 2 xuống chạy thoát thân.
Khám xét trên chiếu bạc, trên người các đối tượng và tại hiện trường thu giữ hàng chục triệu đồng.
Một xe máy trên 20 điện thoại di động và nhiều dụng cụ liên quan đến việc đánh bạc.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ quán cà phê Navi là nơi các con bạc thường xuyên đến để sát phạt nhau và luôn cắt cử người canh gác.
Khi có người lạ đến là lập tức ra hiệu để các con bạc nhanh chóng tẩu thoát.
Hiện các đối tượng đã được đưa về công an tỉnh để tiếp tục điều tra mở rộng.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC vừa kỷ luật hàng loạt tập thể cá nhân có liên quan đến việc cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi có tổng đầu tư 34.500 tỷ đồng mới khai thác đã hư hỏng.
Theo đó, VEC đã quyết định cảnh cáo 5 cá nhân gồm giám đốc điều hành liên danh nhà thầu gói 4, giám đốc điều hành liên danh nhà thầu gói 6.
Cán bộ phụ trách thi công nhà thầu gói 4 đoạn công ty Tuấn Lộc thi công, cán bộ phụ trách thi công nhà thầu gói 6 đoạn tổng công ty Thành An thi công.
Phó Giám đốc kiêm đội trưởng đội vận hành và bảo trì Ban điều hành đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vec cũng quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Tiến Thành, giám đốc Ban Quản lý Dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Về tập thể, VEC tiến hành kiểm điểm cảnh cáo 4 đơn vị gồm Ban điều hành liên danh nhà thầu gói 4, Ban điều hành liên danh nhà thầu gói 6.
Ban Quản lý Dự án Đà Nẵng Quảng Ngãi, Ban điều hành quản lý khai thác đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ đối tượng Đinh Hoàng Dũng, trú tại phường 3, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu điều tra, Dũng đã thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Dũng khai do nợ nần nhiều, túng quẫn nên đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn của Dũng là lên mạng Zalo tìm và kết bạn với một số phụ nữ, sau đó hứa hẹn nhiều vấn đề, nhất là xin việc làm với mức lương hấp dẫn.
Với hình thức này, nhiều phụ nữ nhẹ dạ cả tin đã dễ dàng tin lời và mất tài sản. Người phụ nữ này là một trong những nạn nhân của Dũng.

Dũng về quê, dùng xe của nạn nhân để chở nhau lên thành phố Hồ Chí Minh tìm việc.
Trên đường đi, Dũng yêu cầu nạn nhân này tháo vòng vàng đang đeo trên người cho vào cốp xe, phòng bị cướp giật trên đường.
Với ý định chiếm đoạt tài sản, khi đến đoạn thuộc ấp Trung A, xã Nhị Bình, huyện Châu Thành, thì Dũng nhờ nạn nhân vào tiệm tạp hóa ven đường mua các điện thoại.
Lợi dụng nạn nhân vừa xuống xe, Dũng bỏ chạy, chiếm đoạt một xe mô tô, một số nữ trang gồm nhẫn vàng, dây chuyền trị giá khoảng 8,5 chỉ vàng các loại, 3 triệu đồng tiền mặt và một số giấy tờ tùy thân.
Số tài sản lấy được, Dũng đem lên thành phố Hồ Chí Minh bán ở các tiệm vàng khác nhau.
Riêng chiếc xe mô tô, Dũng đem cầm được 20 triệu đồng lấy tiền tiêu xài.
Hiện công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đang thu hồi tài sản, tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.
Khi sử dụng mạng xã hội thì người dân nên cân nhắc khi kết bạn với những đối tượng chưa quen biết, tránh để phát sinh cơ hội lừa đảo nhằm bảo vệ an toàn tài sản của chính mình cũng như góp phần giữ gìn tốt an ninh trật tự ở cơ sở.
Thông tin mới nhất về cơn bão gần Biển Đông có tên quốc tế là Yutu.
Vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 120,3 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển phía tây đảo Luzon của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, tức là từ 115 đến.
150 km một giờ, giật cấp 15. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 290 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 90 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 117,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất gần vùng tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 260 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 70 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 10, 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Tương đương vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Là phía bắc vĩ tuyến 14 độ, phía đông kinh tuyến 114,5 độ.
Cấp độ rủi ro thiên tai ở khu vực Đông Bắc Biển Đông cấp 3.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Từ tối nay ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hiếu sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 13.
Phường Lê Hồng Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cao 1m67, sống mũi khum, dái tay trúc và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Đối tượng Đặng Xuân Diệu sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ 1.
Phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Đặng Thị Huệ, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 2.
Xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi nổi cách 2 cm chính sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 6923 22471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.